Toán là qua QR code và xây dựng những cái app trên thuận tiện nhất đó là trên các cái điện thoại thông minh. Trước những lợi ích của Mobile Money, hiện nay Bộ Thông tin và Truyền thông đã làm việc với Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành liên quan đề xuất chính phủ chính sách thí điểm Mobile Money.
Việc thực hiện thí điểm sẽ lưu ý đảm bảo định danh khách hàng qua xác thực thông tin cá nhân thuê bao qua quản lý đăng ký SIM.
Đồng thời, các nhà mạng sẽ phải quản lý mạng lưới đại lý như giám sát hoạt động đại lý, đảm bảo tính thanh khoản của đại lý.
Hiện nay, Mobile Money là phương thức phù hợp với nhóm dân cư khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa, vốn có ít điều kiện tiếp cận với các dịch vụ tài chính truyền thống. Mobile payment provider provides the infrastructure for many banks in Switzerland, so they use mobile payment system, they integrate directly.
Vì vậy, nếu có các giải pháp phù hợp thúc đẩy mở rộng thanh toán điện tử qua thuê bao di động.
Sẽ góp phần quan trọng tạo sự chuyển biến căn bản trong người dân về thanh toán điện tử và thói quen sử dụng tiền mặt hiện nay.
Mobile Money sẽ là giải pháp để đưa người tiêu dùng tiếp cận.
Các dịch vụ tài chính trên nền tảng internet như y tế, giáo dục, tài chính, việc làm, an sinh xã hội.
Cùng với đó, Mobile Money sẽ thâm nhập thị trường nông thôn và số hóa chuỗi giá trị nông thôn nhằm giúp họ tiếp cận với Mobile Money.
Vì vậy, Việt Nam cần xây dựng hạ tầng cơ sở từ thành thị đến nông thôn để dịch vụ này phát triển.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.